Còn ở phía Nam, gió mùa Tây Nam tiếp tục hoạt động, vì vậy mà mưa ở khu vực Tây Nguyên cũng như là khu vực Nam Bộ vẫn duy trì ở nhiều nơi.
Trong đó thì những vùng có mưa vừa, có nơi mưa to và rông mạnh.
Do mưa sớm nên nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở khu vực Tây Nguyên duy trì trong khoảng từ 28 đến 31 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nhiệt độ trong khoảng từ 32 đến 34 độ.
Trên biển ở khu vực Vịnh Bắc Bộ đêm nay và ngày mai có mưa rào và rông rải rác, tầm nhìn xa bị giảm thấp còn 4 đến 10 km.
Đối với khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng Nam đến Đông Nam cấp 4 đến cấp 5 và mưa rông chỉ xảy ra ở một vài nơi.
Trong khi đó, khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa và một loạt các vùng biển phía Nam.
Khu vực từ Bình Thuận trở vào đến Cà Mau, Cà Mau đến Kiên Giang và Vịnh Thái Lan đều xuất hiện mưa rào và rông.
Trong mưa rông có nguy cơ cao xảy ra tình trạng lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây sẽ là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.